Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ kỷ niệm 60 năm thành lập.
Và trao huân chương Hồ Chí Minh cho Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Thủy lợi có vai trò đặc biệt quan trọng, nhất là đối với đất nước có truyền thống sản xuất nông nghiệp như Việt Nam.
Trong bối cảnh tình hình biến đổi khí hậu và nước biển dâng diễn biến ngày càng nhanh và phức tạp.
Thì vai trò của công tác thủy lợi càng trở nên quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng và đánh giá cao những đóng góp, công hiến của Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Cho sự nghiệp xây dựng, phát triển của ngành thủy lợi nói riêng và lĩnh vực nông nghiệp phát triển nông thôn nói chung.
Mong đội ngũ hơn 1 nhà khoa học, cán bộ nghiên cứu đào tạo của viện với năng lực trình độ chuyên môn cao.
Trở thành vốn quý của nền khoa học nước nhà, đã, đang và sẽ tiếp tục có những đóng góp xứng đáng, thiết thực, hiệu quả.
Cho sự phát triển của đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương Hồ Chí Minh.
Cho Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã trao huân chương lao động hạng nhì cho bốn cá nhân.
Và huân chương lao động hạng ba cho ba cá nhân của Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.